Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Chiều nay cho biết, từ 6 giờ đến 18 giờ ngày hôm nay, cả nước không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Hiện ở nước ta chỉ còn 7 bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Trong 332 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 321 ca, số ca còn đang điều trị là 11 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.226 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 159 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 8.722 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 345 người.